Cục Thuế thành phố Hà Nội cho biết trong tháng 12 năm 2019, công tác quản lý nợ thuế trên địa bàn đã đạt khoảng 2.000 tỷ đồng trên tổng mức là 9.230 tỷ đồng nợ thuế.
Tổng nợ trên dưới 90 ngày đến thời điểm cuối năm 2019 giảm 697 tỷ đồng so với cuối năm trước.
Số nợ đọng thuế trên dưới 90 ngày năm sau giảm so với năm trước.
Chỉ tính riêng tháng 12 vừa qua đã thu hồi được khoảng 2.000 tỷ đồng nợ thuế.
Kết quả này đã góp phần giúp cho Cục Thuế Hà Nội hoàn thành nhiệm vụ thu ngân sách nhà nước năm 2019.
Về giải pháp quản lý nợ trong năm 2020, lãnh đạo Cục Thuế Hà Nội cho biết sẽ tiếp tục đôn đốc cưỡng chế nợ thuế theo quy định.
Tiếp tục công khai thông tin nợ thuế để người nộp thuế nộp vào ngân sách nhà nước.